Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Belarus Alexander Lukashenko, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Belarus từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6 năm 2015.
Sáng ngày 27 tháng 6 tại Cung Độc lập ở thủ đô Minsk, lễ đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã được tổ chức trọng thể.
Với nghi thức giành đón nguyên thủ quốc gia, Tổng thống Alexander Lukashenko chủ trì lễ đón.
Đúng 10 giờ sáng theo giờ địa phương, tức 14 giờ cùng ngày theo giờ Hà Nội, đoàn xe của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tiến vào Cung Độc lập. Tổng thống Alexander Lukashenko nhiệt liệt chào đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại nơi đỗ xe.
Tổng thống Alexander Lukashenko nhấn mạnh, trên cơ sở tình hữu nghị giữa hai dân tộc, Belarus coi Việt Nam là một đối tác hợp tác lâu dài.
Hai nước đạt được nhận thức chung về việc tăng cường hợp tác song phương, đẩy mạnh trao đổi đoàn, hợp tác giữa các địa phương.
Trên cơ sở đó, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí với mục tiêu trong những năm tới đưa kim ngạch thương mại song phương lên 500 triệu đô la Mỹ.
Cùng với các mặt hàng hiện nay như nông nghiệp, máy móc, ô tô, hai bên sẽ mở rộng việc xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang Belarus.
Hai bên cũng xem xét khả năng triển khai các dự án hợp tác chung trên lãnh thổ của nhau.
Tổng thống Alexander Lukashenko tin tưởng quan hệ Belarus Việt Nam sẽ có bước phát triển mới trong các lĩnh vực hợp tác.
chủ tịch nước trần đại quang
Đại Quang chuyển đến lãnh đạo và nhân dân Belarus mong muốn và quyết tâm của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Trong việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống với Belarus, đẩy mạnh hợp tác hiệu quả, đáp ứng lợi ích của cả hai bên.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thông báo hai nhà lãnh đạo đã tập trung thảo luận các giải pháp nhằm thúc đẩy trao đổi thương mại song phương.
Cân bằng cán cân thương mại, mở rộng hợp tác đầu tư giữa hai nước trong những năm tới.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Nhất trí tích cực triển khai hiệu quả hiệp định nhằm tạo bước đột phá trong hợp tác kinh tế, thương mại song phương.
Nâng kim ngạch thương mại lên 500 triệu đô la Mỹ.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp triển khai tốt chương trình hợp tác giữa Việt Nam và Belarus trong các lĩnh vực kinh tế.
Khoa học, giáo dục và văn hóa giai đoạn 2016-2018, tăng cường hiệu quả hoạt động của Ủy ban Liên Chính phủ.
Tích cực hỗ trợ hoạt động xuất khẩu, xúc tiến thương mại đầu tư giữa hai nước, mở rộng hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp.
Đặc biệt là sớm đưa liên doanh lắp ráp và sản xuất ô tô được thành lập trên cơ sở nghị định thư về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải.
Có động cơ trên lãnh thổ Việt Nam đi vào hoạt động, đóng góp tích cực vào hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Hai bên đánh giá cao hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng an ninh, nhất trí tiếp tục mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng khác như khoa học, công nghệ, giáo dục đào tạo, văn hóa, thể thao, du lịch, lao động.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn lãnh đạo các cấp chính quyền cũng như nhân dân Belarus đã hỗ trợ, giúp đỡ cộng đồng người Việt Nam tại Belarus trong thời gian qua.
Và mong muốn phía Belarus tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam sinh sống, làm việc, kinh doanh ổn định theo luật pháp Belarus.
Và hòa nhập với xã hội sở tại, đóng góp vào việc củng cố tình hữu nghị giữa hai dân tộc Việt Nam Belarus.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trồng cây thông lưu niệm tại Cung Độc Lập.
Ở thủ đô Minsk.